Trong một vụ án gần đây tại tỉnh Nam Định được dựng lại, Thái sinh năm 2002, yêu Hạnh, làm nhân viên nhà hàng tại thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định. Hạnh.
22 tuổi, nhiều hơn Thái 5 tuổi.
Cuộc tình ở lứa tuổi vị thành niên của cậu bạn trai như thế này với bạn gái lớn tuổi hơn luôn tiềm ẩn những rủi ro trong quan hệ tình cảm.
Nhân lúc Hạnh ra ngoài, Thái tình cờ phát hiện tin nhắn của Hạnh gửi cho Tuấn trên điện thoại, xưng hô là vợ chồng nên đã nổi cơn ghen, dẫn đến thù tức cá nhân.
Thái lấy điện thoại di động của Hạnh, nhắn tin hẹn anh Tuấn đến ngõ 360. Không chút nghi ngờ, anh Tuấn nhận lời.
Tại ngõ vắng, Thái rình chờ tình địch.
Tuấn không mảy may đề phòng, nhờ một người bạn chở đến.
Tuấn đi vào ngõ tìm gặp bạn gái mình là Hạnh.
Thái tảng lờ như không quen biết và bất ngờ đâm dao vào ngực Tuấn, khiến Tuấn tử vong.
Cơ quan công an đã làm rõ và bắt giữ nghi phạm Phạm Trọng Thái, sinh năm 2002 ở xã Lộc An, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Tại cơ quan công an, Thái khai nguyên nhân ban đầu dẫn đến vụ việc trên là do mâu thuẫn trong chuyện tình cảm.
Trước đó, trong một vụ án tương tự, Chiến và Linh yêu nhau.
Đều đang ở độ tuổi vị thành niên.
Chiến phát hiện trong điện thoại di động của Linh có tin nhắn nội dung bày tỏ tình cảm với nhiều người khác nên đã ghen tuông. Em và bạn gái em cãi nhau yêu nhiều người, nhiều con trai quá. Đấy, mới nhắn tin đến giờ xưng vợ chồng với cả thì em cáu.
Ấm ức vì nội dung tin nhắn trong điện thoại của bạn gái, Chiến nói cho Tuấn biết Linh yêu đương lăng nhăng và muốn trả thù. Sao thế? Nói thế là tao ngủ rũ thế.
Chiến thuyết phục Tuấn giúp mình.
Đưa Linh lên tầng 2 nhà Tuấn rồi để Linh rơi xuống đất.
Chiến rủ em là đẩy bạn gái của Chiến từ trên tầng 2 nhà em ạ.
Thì em không đồng ý ạ.
Xong khoảng một lúc sau thì em đồng ý với Chiến là đẩy bạn gái của Chiến ạ.
Tao không làm được.
Mày có phải bạn tao không?
Có hay không?
Sau khi bàn bạc kế hoạch, Chiến và Tuấn đưa bạn gái Chiến tên Linh đến nhà Tuấn.
20 giờ 30 tối trên tầng 2 của nhà Tuấn, Tuấn bất ngờ ôm ngang người giữ hai tay Linh, Chiến ôm chân bạn gái, rồi cả hai cùng nhấc bổng hất Linh qua lan can rơi xuống sân.
Còn có hành động đánh lạc hướng dư luận.
Linh đâu rồi?
Linh ngã rồi.
Chiến và Tuấn hốt hoảng đưa Linh đến Bệnh viện Đa khoa Bắc Thăng Long, Hà Nội cấp cứu.
Nhưng sau vài ngày, Linh đã tử vong.
Sau đó để che giấu hành vi phạm tội, Chiến và Tuấn bàn bạc thống nhất lời khai Linh đã nhảy lầu tự tử.
Rồi dùng nước xóa vết máu dính tại hiện trường nhằm đánh lạc hướng cơ quan điều tra.
Điều đáng nói là các đối tượng gây án tuy còn ít tuổi nhưng đã nghĩ ra cách sát hại bạn gái rất dã man.
Vụ án đã được đưa ra xét xử trước pháp luật.
Nguyễn Văn Chiến sinh năm 2000, khi phạm tội mới 15 tuổi, trú tại Phố Yên, Tiền Phong, Mê Linh, Hà Nội, lĩnh án 10 năm tù.
Và Nguyễn Đức Tuấn sinh năm 2000, khi phạm tội mới 16 tuổi, trú tại Thụy Hà, Bắc Hồng, Đông Anh, Hà Nội, 8 năm tù về tội giết người. Tiên đúng không? Vâng. Thế dùng cái gì để đỡ bê vào đầu? Dùng tay ạ. Đúng không? Tay thì có cái cửa. Còn đâu à, thế thì Các bậc phụ huynh cần phải định hướng cho con mình cái đích trong cuộc sống. Những cái hiện tượng yêu sớm, những cái rung động đầu đời nó rất là đẹp trong cuộc đời mỗi con người. Tuy nhiên nếu như mà sa đà quá thì nó có thể dẫn đến hàng loạt những cái câu chuyện không mong muốn. Thì cha mẹ phải phân tích.

Tục mối quan hệ. Đỉnh điểm của sự việc, đối tượng đã cài lựu đạn trước cửa nhà bạn gái.
Tuy nhiên, vụ nổ chưa diễn ra như dự định ban đầu của đối tượng.
Sau khi sự việc xảy ra, Nguyễn Văn Cường đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Lực lượng công an đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ truy tìm và bắt giữ được đối tượng Cường.
Trong vụ việc này có thể thấy nạn nhân mới chỉ 15 tuổi.
Ở tuổi này, khi chúng bạn đang tập trung cho việc học tập, rèn luyện đạo đức để chuẩn bị hành trang bước vào đời.
Thì cô gái đã bước vào yêu.
Nạn nhân đã có những quan hệ tình cảm với đối tượng.
Việc yêu sớm hiện nay không phải là hiếm.
Kết cục cho những cuộc tình này thường có cái kết không mấy tốt đẹp.
Điểm đáng chú ý, khi bị nạn nhân chủ động chia tay, Nguyễn Văn Cường không đồng ý.
Và nhiều lần nhắn tin đe dọa để níu kéo nạn nhân tiếp tục mối quan hệ.
Hắn đã bộc lộ bản chất của một kẻ cuồng yêu, nhỏ nhen và có máu côn đồ.
Qua nghiên cứu của các chuyên gia tâm lý.
Những kẻ lấy lý do tình yêu để hủy hoại người yêu là những người vô cùng yếu đuối về mặt tình cảm.
Bên cạnh đó, họ cũng thuộc dạng người có một cuộc sống tầm thường.
Không có nhiều ý chí khát vọng trong học tập cũng như đam mê sở thích.
Khi bị mất điểm tựa cuối cùng thì họ như con thú cùng đường.
sẽ bột phát dẫn đến những hành động điên cuồng. Mình nói chuyện xem như thế nào em. Tự nhiên em lại bảo chia tay không hiểu.
Đe dọa nhiều lần không mang lại kết quả.
Nguyễn Văn Cường yêu cầu gặp nạn nhân nhưng không được đáp ứng.
Cường liền về nhà lấy một quả lựu đạn.
Dùng một sợi dây nhựa buộc vào cánh cửa nơi nạn nhân sinh sống nhằm mục đích trả thù nạn nhân.
Sự việc này một lần nữa làm cho mọi người cảm thấy bất an khi đặt ra câu hỏi.
Vì sao đối tượng dễ dàng có được thứ vũ khí có tính sát thương cao như vậy?
Thật may cho nạn nhân khi cùng ngày nạn nhân kéo cửa đi học thì phát hiện quả lựu đạn.
Nhưng sợi dây nhựa đã tuột khỏi cánh cửa và không phát nổ.
Thật may cho nạn nhân, nhưng hậu quả sẽ để lại như thế nào nếu vụ nổ xảy ra?
Vì sao mà đối tượng Cường lại lựa chọn phương án trả thù người yêu tàn độc đến như vậy?
Khi mà nạn nhân đã chủ động đưa ra cái lời chia tay thì đối tượng đã hết sức đau khổ.
Và tìm mọi cách để níu kéo cái tình cảm này.
Từ những cái việc mà thuyết phục cho đến việc thậm chí dùng những lời đe dọa.
Và khi mà nhiều lần đe dọa để níu kéo tình cảm vẫn không được.
Thì khi mà đối tượng hẹn gặp nạn nhân và cái sự từ chối một cách rất là quyết liệt của nạn nhân.
Đã khiến cho đối tượng rơi vào một trạng thái hết sức là kích thích, tâm lý kích thích.
Và trong trường hợp này thì đối tượng đã không nghĩ rằng cách nào khác ngoài việc đó là nghĩ đến việc là phải trả thù người yêu.
Bằng một cách hết sức tàn độc, đó là sử dụng lựu đạn.
Con à, tương lai của con còn dài, cho nên con phải chăm chỉ học hành, cha mẹ trông cậy cả vào con.
Vụ việc này xảy ra một lần nữa phản ánh tới sự thiếu trách nhiệm của các bậc làm cha làm mẹ.
Không quan tâm sát sao tới con cái để phát hiện ra chuyện yêu sớm của con.
Hoặc phát hiện ra nhưng lại không có kiến thức, không có giải pháp giúp con em mình thoát khỏi.
Hoặc ngăn chặn những phức tạp từ chuyện yêu đương khi con còn chưa đủ tuổi vị thành niên này.
Theo các chuyên gia, khi phát hiện con mình có dấu hiệu yêu sớm, cha mẹ nên bình tĩnh quan sát.
Để có cách giải quyết thích hợp.
Thay vì cấm đoán một cách quyết liệt, bạn hãy đến với trẻ bằng tư cách của một người bạn.
Các bậc phụ huynh cần tôn trọng, chấp nhận và lắng nghe con.
Cha mẹ nên dành thời gian tìm hiểu con, cần một cái nhìn mở giúp bạn dễ bước vào thế giới tình yêu của con.
để các em thoải mái tâm sự về những rung động tình yêu của mình.
Khi đó phụ huynh sẽ biết rõ để phân tích cho con biết điều đúng sai, kịp thời ngăn chặn những hệ lụy.